Trong đấu tranh với những luận điệu sai trái xuyên tạc về vấn đề nhân quyền, phòng chống dịch bệnh nCoV, chủ động tuyên truyền về những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân khẩn trương nhanh chóng xây dựng bộ tiêu chí quy định về tiêu chuẩn chức danh đối với cán bộ công tác trong lĩnh vực báo chí xuất bản.
Mang tính chất đặc thù, đặc trưng của lực lượng công an, để mỗi phóng viên, biên tập viên có thể nhìn vào đó tự soi, tự sửa, nhanh chóng rà soát, hoàn thiện đề án quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân. Sáng mùng 6 tháng 2 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp khẩn nhằm nắm bắt tình hình công tác phòng chống ứng phó với dịch nCoV trong lực lượng Công an Nhân dân hiện nay. Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị liên quan và công an các đơn vị, địa phương cần
Có nguy cơ lây nhiễm cao, tăng cường công tác vệ sinh phòng dịch tại các đơn vị doanh trại, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân và cán bộ chiến sĩ hiểu cách phòng chống dịch, không hoang mang bị động.
Báo cáo đầy đủ kịp thời thông tin phòng chống dịch về ban chỉ đạo của Bộ, song song với đó đảm bảo hoàn thành tốt các mặt công tác công an, giữ gìn ổn định an ninh chính trị của đất nước.
Sáng 6 tháng 2, phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai công tác năm 2020 của Văn phòng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu, trong điều kiện triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới, văn phòng phải tiếp tục tăng cường công tác phối hợp.
Kết nối với các bộ ban ngành có liên quan để trao đổi thông tin, thống nhất phân tích, đánh giá, dự báo tình hình, đề xuất các chủ trương chiến lược trong lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước. Tập trung tham mưu với lãnh đạo bộ, chỉ đạo đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước trong năm 2020.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý, văn phòng phải đặc biệt chú trọng đẩy mạnh cải cách hành chính, đổi mới phương pháp làm việc, chuyên nghiệp hóa các khâu công tác tham mưu.
Coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, nhận thức rõ yêu cầu trách nhiệm, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thực hiện chỉ thị số 23 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đề án của Ủy ban nhân dân tỉnh về bố trí công an xã chính quy trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đến nay, lực lượng công an chính quy đã được bố trí ở 80 trên 97 xã, không kể huyện Trường Sa.
Bước đầu cho thấy lực lượng công an xã chính quy đã chủ động nắm chắc địa bàn, triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo sự an tâm, tin tưởng cho cấp ủy, chính quyền và người dân ở địa bàn nông thôn, ghi nhận tại xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Bám địa bàn, chia sẻ, động viên và nắm tình hình trong nhân dân, tăng cường tuyên truyền giúp nhân dân nâng cao ý thức pháp luật.
Tinh thần đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm, đẩy mạnh tuần tra khép kín địa bàn.
Chủ động phát hiện, đấu tranh với các hoạt động của tội phạm.
Sự tận tụy, trách nhiệm của lực lượng công an xã chính quy ở xã Phước Đồng.
Bước đầu đã tạo được nhiều chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, mang lại sự an tâm cho người dân. Anh em rất là làm việc rất là tốt. Cái trước mắt là bà con nhìn thấy rõ ràng thôi, cái tệ nạn xã hội là giảm rất nhiều, cái an ninh.
Trật tự, nhất là cái tệ nạn cờ bạc, bò cua sóc đĩa tài xỉu suốt ngày đêm. Nhưng đến bây giờ là nhà cô là ở cạnh cái sòng bài thật, nhưng mà đến bây giờ là yên tâm rồi, buổi trưa có thể nghỉ ngơi được, rất là mừng. Phước Đồng là xã rộng, dân số gần 30.000 người, đông nhất thành phố Nha Trang.
Đây cũng là nơi đô thị hóa nhanh và tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Ngay sau khi được bố trí về xã từ giữa tháng 12 năm 2019, cán bộ chiến sĩ công an xã nhanh chóng ổn định.
Bắt tay ngay vào công việc, bám địa bàn, nắm hộ, nắm người, đánh giá toàn diện các yếu tố.
ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trên cơ sở đó, công an xã tham mưu thực hiện ngay những công tác trước mắt cũng như lâu dài trong đảm bảo an ninh trật tự.
Ngay trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, công an xã đã phát hiện bắt giữ 3 vụ trộm cắp, 4 vụ đánh bạc.
Giải quyết nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Căn cứ vào tình hình thực tế trên địa bàn xã nên công an chính quy đầu tiên là về để tham mưu cho đảng ủy.
Ủy ban nhân xã xây dựng kế hoạch đấu tranh trấn áp tội phạm trong dịp Tết, tổ chức triển khai.
Phối hợp cùng với dân quân xã, công an thôn tăng cường tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn để phòng chống trộm cắp.
Cướp giật, cố ý gây thương tích trên địa bàn xã, đồng thời cũng nhắc nhở các thanh thiếu niên không được tụ tập.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong thời gian ngắn, các đồng chí về đây thì đã tham mưu rất là tốt cho đảng ủy cũng như là chính quyền địa phương.
Các kế hoạch cũng như công tác bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đồng chí đã phối hợp rất tốt với lực lượng dân quân tự vệ cũng như là công an viên thôn để tuần tra khép kín địa bàn.
Và đã giải quyết được rất nhiều vụ việc về an ninh trật tự trên địa bàn.
Mang lại sự tin tưởng của cán bộ cũng như nhân dân.
Có những cái phản hồi rất tích cực cho nhân dân đối với lực lượng công an xã chính quy.
Hơn một tháng triển khai lực lượng công an chính quy.
Về xã ở Phước Đồng tuy rất ngắn.
Song những chuyển biến căn bản, tích cực về an ninh trật tự ở địa bàn này.
Là điều mà chính quyền và mỗi người dân trong xã đều cảm nhận được.
Bám dân, bám địa bàn, tăng cường các mặt công tác công an.
Nâng cao hiệu quả các lực lượng quần chúng ở địa bàn cơ sở.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh ở xã Phước Đồng đã có nhiều nét mới.
Tích cực và hiệu quả hơn từ khi được bố trí lực lượng công an chính quy.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cung cấp thêm hình ảnh nhận dạng của đối tượng đang bị truy nã là Lê Quốc Tuấn.
Tức Tuấn Khỉ, nghi can gây ra vụ xả súng khiến 5 người tử vong ở huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Để người dân có thể nhận dạng, hỗ trợ truy bắt đối tượng, điều tra vụ án.
Lê Quốc Tuấn là đối tượng gây ra vụ án giết người, cướp tài sản, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vào các ngày 29 và 30 tháng 1 năm 2020.
Đặc điểm đối tượng Lê Quốc Tuấn cao 1m66, nặng khoảng 69 kg, da hơi ngăm đen, tóc đen hớt cao.
sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mày trái, sống mũi cao, nói giọng miền Nam.
Vũ khí đối tượng sử dụng gây án là súng AK dạng báng xếp.
Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, phòng ngừa và.
Giác tội phạm. Nếu phát hiện hoặc có thông tin về Lê Quốc Tuấn.
Đề nghị thông báo ngay đến phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo, quận 1. Đồng chí Nguyễn Đăng Nam.
Trưởng phòng Cảnh sát hình sự, số điện thoại 0909 626 363 và Cục Cảnh sát hình sự.
Bộ Công an, đồng chí Lê Ngọc Phương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Số điện thoại 0903 005 261 để phối hợp.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi đối tượng Lê Quốc Tuấn ra đầu thú.
Để hưởng khoan hồng theo quy định của pháp luật.
Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra vụ thang máy rơi.
làm một người chết, hai người bị thương nặng, xảy ra ở phường Hiệp Tân.
Quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh.
Bước đầu xác định nạn nhân tử vong là ông Ngô Văn Hậu, 50 tuổi.
Chú tỉnh Tiền Giang. Hai người bị thương nặng là ông Phan Trí Tâm, 42 tuổi.
Và con rể Phạm Hoàng Kha, 22 tuổi, cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Theo thông tin ban đầu.
Tối ngày 8 tháng 2, anh Phạm Hoàng Kha, ông Phan Trí Tâm và ông Ngô Văn Hậu.
Cùng đi thang máy chuyển hàng từ lầu 4 của căn nhà.
Sau đó thang máy nghi bị đứt dây cáp rơi tự do.
Hiện hai cha con ông Tâm bị thương nặng.
Đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hồ Chí Minh.
Chiều nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở xử lý rác thải.
Trên địa bàn xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa thiêu rụi nhiều máy móc và khung nhà xưởng của cơ sở sản xuất rác thải đang.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày.
Một số người dân sống quanh khu vực cơ sở xử lý rác thải tư nhân.
Đang tạm ngưng hoạt động trên địa bàn xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
Phát hiện lửa phát ra từ phía sau nhà xưởng của cơ sở này.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã điều động hai xe cứu hỏa.
Cùng với 12 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
khống chế ngọn lửa. Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã thiêu rụi nhiều máy móc có giá trị cùng khung nhà xưởng.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.